Sáu máy bay chiến đấu F-35A của Mỹ ngày hôm qua đã tới Hàn Quốc để tiến hành các cuộc tập trận đồng minh.
Đây là lần triển khai công khai đầu tiên các máy bay chiến đấu tàng hình của Mỹ tại Hàn Quốc kể từ cuối năm 2000.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh Seoul và Washington đang tăng cường hợp tác an ninh.
Vào thời điểm có nhiều quan ngại về khả năng Bình Nhưỡng tiến hành một vụ thử hạt nhân.
Các máy bay F-35A sẽ thực hiện các chuyến bay huấn luyện làm quen và thường xuyên.
Để củng cố khả năng tương tác của hai lực lượng không quân.
Các cuộc tập trận sẽ kéo dài đến ngày 14 tháng 7.